Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch chính thức phát động chương trình Người Việt Nam đi du lịch Việt Nam nhằm kích cầu du lịch nội địa.
Theo kế hoạch, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch, Tổng cục Du lịch sẽ phối hợp với các địa phương và các bên liên quan tổ chức phát động chương trình tại một số địa bàn du lịch trọng điểm.
Nhằm thu hút sự vào cuộc của các hiệp hội doanh nghiệp nhằm khôi phục thị trường du lịch trong nước.
Đồng thời phải bảo đảm các quy định điều kiện về an toàn phòng chống dịch cho khách du lịch, người lao động và cộng đồng cư dân tại địa phương.
Phối hợp với các địa phương, doanh nghiệp, các hãng hàng không xây dựng các gói sản phẩm kích cầu hấp dẫn nhằm thu hút khách du lịch nội địa.
Chương trình diễn ra từ tháng 6 đến hết tháng 12 năm 2015.